Trong khi đó ở khu vực huyện đảo Hoàng Sa cũng như khu vực huyện đảo Trường Sa.
Gió đều giảm còn cấp 4, cấp 5, mưa rông không xuất hiện nên sóng biển thấp.
Tầm nhìn xa thông thoáng, thuận lợi cho các hoạt động ra khơi, bám biển của bà con ngư dân.
Và sau đây là dự báo thời tiết trong 3 ngày tại các khu vực trên cả nước.